Bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo APEC, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc gặp ba bên với Tổng thống Hàn Quốc và Thủ tướng Nhật Bản tại San Francisco.
Trọng tâm của cuộc gặp là nhằm thúc đẩy hợp tác sâu sắc hơn giữa Mỹ và hai đồng minh thân cận ở châu Á.
Ba nước sẽ kích hoạt việc trao đổi ở mọi cấp độ cũng như là khôi phục các cơ quan tham vấn giữa chính phủ các nước.
Ngoài hợp tác về chính trị, quân sự, an ninh, ba nước cũng đẩy mạnh hợp tác về kinh tế và văn hóa.
Phát biểu tại cuộc gặp, Tổng thống nước chủ nhà Joe Biden cho biết, trong năm nay, Mỹ đã đầu tư khoảng 50 tỷ đô la Mỹ vào các nền kinh tế ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Bao gồm nhiều lĩnh vực như công nghệ năng lượng sạch, hàng không và an ninh mạng.
Dự kiến sau cuộc gặp, ba nước sẽ công bố mạng lưới cung cấp chung các loại nhiên liệu trung hòa carbon.
Trước đó vào tháng 8, Mỹ, Nhật, Hàn Quốc đã nhất trí tham vấn với nhau trong trường hợp xuất hiện các mối đe dọa chung.
Nâng quan hệ đối tác lên một tầm cao mới như một phản ứng trước thách thức về an ninh và kinh tế đặt ra.
Bên lề hội nghị các nhà lãnh đạo APEC, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã có cuộc trao đổi trực tiếp đầu tiên sau một năm.
Đây là dấu hiệu cho thấy hai nền kinh tế lớn nhất châu Á đang tìm cách hàn gắn mối quan hệ căng thẳng.
Tại cuộc gặp, ông Tập Cận Bình kêu gọi hai bên hướng tới mối quan hệ chiến lược cùng có lợi và tập trung vào lợi ích chung và giải quyết thỏa đáng những bất đồng.
Về phần mình, ông Kishida cho rằng hai nước cần xây dựng một mối quan hệ ổn định và mang tính xây dựng, có trách nhiệm đóng góp cho hòa bình và thịnh vượng toàn cầu.
Thủ tướng Kishida đã đề nghị Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ngay lập tức dỡ bỏ các lệnh cấm nhập khẩu hải sản sau khi Nhật Bản tiến hành xả nước thải đã qua xử lý phóng xạ từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Theo ông Kishida, hai bên đã nhất trí cần tiến hành các cuộc tham vấn chuyên gia trong vấn đề này từ góc nhìn khoa học.